Bệnh đang có những diễn biến phức tạp trên thế giới bởi sự gia tăng không ngừng của các biến thể. Sự xuất hiện của biến thể Omicron cùng các dòng phụ đang khiến ngày càng nhiều người dân Mỹ đặt câu hỏi về khả năng miễn dịch trước chủng virus không ngừng biến đổi này. Hai biến thể phụ.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các quan chức y tế cho biết, Mỹ đã đạt được mức độ miễn dịch cao đối với COVID-19.
Qua sự kết hợp giữa tiêm vaccine và tỷ lệ nhiễm bệnh trước đó.
Tính đến tháng 2 vừa qua, gần 60% người dân tại nước này đã nhiễm bệnh.
Trong đó trẻ em và thanh thiếu niên chiếm 75%.
Theo nhà virus học Sagan, các phát hiện cũng cho thấy.
Những người vừa được tiêm chủng và nhiễm biến thể Omicron ban đầu.
Thực sự đã hình thành khả năng miễn dịch rộng hơn và có thể chống lại các biến thể mới.
Ngay cả khi những người đã được tiêm chủng nhưng vẫn nhiễm.
Bệnh sẽ diễn biến nhẹ và không nghiêm trọng.
Giáo sư vi sinh vật học và miễn dịch học tại Đại học Y Emory lưu ý.
Các dữ liệu trên cho thấy các dòng phụ của biến thể Omicron.
Ngày càng có khả năng chống lại các kháng thể cao hơn so với những biến thể trước đó.
Điều này có thể đặt ra mối đe dọa đối với những người đã tiêm phòng hoặc từng bị nhiễm.
Ông nhấn mạnh, đó là một sự cảnh báo rằng.
Trong tương lai chúng ta sẽ chứng kiến sự tiến hóa liên tục.
Và sự xuất hiện của nhiều biến thể đáng lo ngại hơn.
Mặc dù vậy.
Phó giáo sư Hanesh nhận định.
Dù nhiều người có thể dễ bị tái nhiễm.
Song sẽ ít người có khả năng bị bệnh nặng.
nhờ mức độ miễn dịch cao từ việc tiêm chủng và các lần nhiễm bệnh trước đó.
Cùng chung quan điểm, giáo sư Swan dự đoán sẽ xảy ra một làn sóng dịch bệnh mới.
Tại Mỹ vào tháng 6 tới.
Khi khả năng miễn dịch được hình thành sau đợt lây nhiễm Omicron mới nhất.
và sau chiến dịch tiêm mũi tăng cường bắt đầu suy yếu.
Tuy nhiên, bà cho rằng tỷ lệ nhập viện và tử vong.
sẽ không lên tới mức đỉnh điểm mà nước này từng ghi nhận.
Trong làn sóng dịch do biến thể Omicron gây ra vào mùa đông vừa qua.